Thưa quý vị, trong thời gian qua, Bộ Công Thương đã triển khai nghiên cứu đề xuất các phương án cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện.
Và mới đây, Bộ cũng đã cung cấp thông tin về việc sửa đổi cơ cấu biểu giá bán lẻ điện.
Cùng với phương án 5 bậc thang, Bộ Công Thương đã chính thức đề xuất thêm giá bán lẻ điện một giá để khách hàng dùng điện sinh hoạt tự lựa chọn.
Cùng tìm hiểu về vấn đề này, Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Anh Tuấn, Cục trưởng Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương.

Thêm phương án một giá. Nguyên tắc chung của Bộ Công Thương trong việc triển khai xây dựng các cái phương án biểu giá bán lẻ điện đối với khách hàng sinh hoạt thì chúng tôi đều phải thực hiện đảm bảo cái nguyên tắc. Thứ nhất là cái đợt này là chúng ta chỉ cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện cho khách hàng sinh hoạt và khách hàng ngoài sinh hoạt, không phải điều chỉnh giá điện.
Nguyên tắc thứ hai là trong cái khi mà chúng ta tiến hành thay đổi cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt.
Thì cần phải nghiên cứu để làm sao đảm bảo là các đối tượng khách hàng sử dụng điện thấp chi phí.
Tiền điện của họ sau khi thay đổi cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt thì không thay đổi.
Vẫn phải đảm bảo duy trì cái hỗ trợ của chính phủ cho các hộ nghèo, hộ chính sách.
Cái điểm thứ tư nữa là chúng tôi cũng phải nghiên cứu xây dựng cái cơ cấu biểu giá bán lẻ điện bậc thang.
Làm sao thứ nhất là nó phù hợp với cả cái thực tế sử dụng điện của khách hàng sử dụng điện.
Và thứ hai là cũng nghiên cứu thay đổi lại cái khoảng cách giữa các bậc thang để làm sao giảm thiểu cái sự tăng về giá điện vào những thời điểm chuyển mùa.
Và cái điểm cuối cùng là chúng tôi cũng nghiên cứu về một cái cơ cấu.
Cơ cấu biểu giá một giá để làm sao đáp ứng được cái yêu cầu của một số khách hàng trong thời gian qua.
Có ý kiến cho rằng là nếu biểu giá điện một giá thì nên gần với cả giá điện bình quân.
Tuy nhiên thì hiện tại mức điện một giá đang ở mức từ 145 đến 155% so với giá điện bình quân.
Vậy quan điểm của Bộ Công Thương về điều này là gì ạ?
Giá điện một giá như tôi nói trên ấy, thì vẫn phải đảm bảo các cái nguyên tắc khi tính toán xây dựng cái biểu cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt.
Có nghĩa là vẫn đảm bảo là cái giá bán lẻ điện bình quân sinh hoạt.
Giữ nguyên, đảm bảo cho quyền lợi của phần lớn hay là cái chi phí sự trả tiền điện của phần lớn khách hàng sử dụng điện.
Ở cái mức dưới 700 kWh là như cũ.
Đối với cả đối tượng trên 700 kWh thì mình mới tính toán từ cái bậc 5.
Thì chúng ta phải tính toán làm sao để tổng cái chi phí của họ cộng với cả cái chi phí sử dụng điện của các khách hàng dưới 700 kWh.
Tính tổng ra vẫn bằng như là cái phương án cũ.
Cho nên là tất nhiên là với cái phương án là 155% này.
Thì như tôi nói trên là nếu khách hàng sử dụng dưới 800 kWh thì nên sử dụng giá điện bậc thang.
Vì là có lợi nhất.
Còn đối với đối tượng trên 800 kWh một tháng thì mới nên chọn một giá, tức là đối tượng sử dụng.
Khách hàng sử dụng tương đối nhiều điện trong sinh hoạt.
Và tuy nhiên như tôi nói trên thì đây vẫn chỉ là cái phương án để xin ý kiến.
Vì không có một phương án nào có thể đáp ứng được tất cả cái mong muốn của khách hàng.
Xin được cảm ơn ông đã nhận lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân ạ.